Ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra buổi ra mắt sách và giao lưu cùng các diễn giả về cuốn.
Tranh truyện Lý Quang Diệu, người cha lập quốc. Chương trình đã thu hút sự quan tâm của đông đảo.
Độc giả thủ đô. Cuốn truyện tranh Lý Quang Diệu người cha lập quốc do nhà sách Tân Việt mua.
Bản quyền xuất bản từ đối tác là công ty Shogakukan Nhật Bản. Cuốn truyện có rất nhiều khác biệt.
Bởi nó giới thiệu đến độc giả một cách tiếp cận hết sức nhẹ nhàng, mềm mại, từ hình thức đến nội.
Dung đối với một nhân vật lớn của thế kỷ 20, 21 như ông Lý Quang Diệu được khắc họa như thế nào?
Trong một phiên bản truyện tranh đậm chất manga. Tác phẩm gây thích thú cho người đọc, nhất là các.
Bạn đọc trẻ để nhìn thấy và chiêm nghiệm con đường của một con người phấn đấu cho sự nghiệp.
Phát triển phồn vinh của Tổ quốc mình. Hành trình từ cậu học sinh Harry Lý đến Thủ tướng Lý Quang.
Diệu cũng là hành trình của đất nước Singapore từ một đảo quốc nhỏ bé trở thành một con rồng châu Á.
Cuốn sách dễ đọc, đọc nhanh nhưng cần nhiều thời gian để suy ngẫm, thấu hiểu.
Tại buổi giao lưu, độc giả được lắng nghe những chia sẻ của các diễn giả về cuốn sách.
Về nhân vật Lý Quang Diệu với những tính cách quyết đoán, bền bỉ và mạnh mẽ của ông.